Trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán vừa qua, cả nước ghi nhận hơn 660 trường hợp sốt phát ban nghi sởi.
Giải rác tại các tỉnh, thành phố, chủ yếu là ở khu vực miền Bắc và miền Nam.
Bệnh sởi đang gia tăng nhanh và được dự báo sẽ còn tăng mạnh.
Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội, nếu như cùng thời điểm này năm 2018.
Toàn thành phố mới ghi nhận 8 ca mắc sởi, thì chỉ riêng trong những ngày nghỉ Tết vừa qua.
Thành phố đã ghi nhận 6 ca mắc sởi, nâng tổng số ca mắc từ đầu năm đến nay lên 114 ca.
Tăng vọt so với cùng kỳ năm trước. Hiện nay, số ca mắc sởi phân bố rải rác ở 23 quận huyện, chưa có ổ dịch lớn.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, tình hình bệnh sởi sau Tết vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Theo thống kê của Trung tâm Y tế Dự phòng Tp Hcm, mặc dù có giảm nhưng sau Tết vẫn còn nhiều người mắc sởi.
Các bệnh viện phải bố trí thêm phòng để cách ly và điều trị cho bệnh nhân.
Các bác sĩ cho biết thời điểm sau Tết, thời tiết.
Lạnh ẩm là điều kiện thuận lợi để sởi lây lan trong cộng đồng.
Vì vậy, phòng ngừa bằng cách tiêm vaccine đầy đủ là cách duy nhất để hạn chế mắc sởi.